Đến thời điểm hiện tại, bà con nông dân tỉnh Cà Mau đã cày ải được hơn 31.000 ha, đạt trên 100% so với cùng kỳ năm trước.
Thời tiết năm nay khá thuận lợi nên việc cày ải phơi đất của bà con nông dân trên địa bàn tỉnh diễn ra đúng tiến độ.
Trong đó, diện tích cây ải của huyện Trần Văn Thời đạt trên 23.400 ha, huyện U Minh đạt gần 4.600 ha, huyện Thới Bình 950 ha và thành phố Cà Mau 2.300 ha.
Việc cày ải không chỉ làm cho đất tơi xốp, thông thoáng, giúp rễ cây trồng hấp thụ tốt hơn các chất dinh dưỡng có trong đất, khắc phục được bệnh nghẹt rễ lúa mà còn có tác dụng diệt cỏ dại và các mầm sống sâu bệnh còn lưu trú, tồn dư trên đồng ruộng, ngăn chặn chúng xuất hiện gây hại ở vụ sau.
Thời điểm tháng 4 và tháng 5 hàng năm là thời gian cao điểm để nông dân vùng ngọt hóa của tỉnh Cà Mau cày ải phơi đất, chuẩn bị xuống giống vụ lúa hè thu.
Thời tiết năm nay khá thuận lợi nên việc cày ải phơi đất của bà con nông dân trên địa bàn tỉnh Cà Mau hoàn thành đúng kế hoạch đề ra.